Hàng loạt công trình giao thông trọng điểm tại thành phố Hồ Chí Minh đang được đẩy nhanh tiến độ triển khai.
Ngay từ những tháng đầu năm trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Quý 1, Ban quản lý dự án đã khởi công 10 dự án mới, dự kiến trong quý 2 sẽ tiếp tục khởi công 15 dự án.
Bao gồm nhiều dự án trọng điểm giúp giảm kẹt xe và ngập nước cho nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.
Việc đẩy nhanh tiến độ thi công của các dự án sẽ góp phần bảo đảm tiến độ hoàn thành các công trình trọng điểm.
Và đóng góp cụ thể vào mục tiêu đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công trong lĩnh vực hạ tầng.
Như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.